Thưa quý vị, theo kế hoạch của Bộ Công an, trước ngày 1 tháng 5, tỉnh Bắc Ninh phải cơ bản hoàn thành việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử đối với số nhân khẩu từ đủ 14 tuổi trở lên, bao gồm cả thường trú và tạm trú.
Để bảo đảm tiến độ, tỉnh Bắc Ninh đã và đang triển khai quyết liệt nhiều giải pháp trong thời điểm quan trọng này.
Không tổ chức thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân tại các trụ sở công an các cấp. Hiện Bắc Ninh triển khai 100% các tổ lưu động xuống từng địa bàn dân cư, cơ quan, đơn vị và trường học trên địa bàn toàn tỉnh.
Ba ca một ngày, từ 7 giờ sáng đến 24 giờ, có nơi làm việc thu nhận kéo dài đến 1-2 giờ sáng hôm sau, với phương châm làm hết việc chứ không hết giờ.
Đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh để tham mưu cho tỉnh ủy, ủy ban ra chỉ thị để tổ chức các tổ cấp lưu động đi xuống tại các phường xã, thành lập 3 ca làm cả ngoài giờ và thứ bảy chủ nhật, thế và tăng cường cán bộ và máy móc để mà làm sao đạt tiến độ.
Hiện Bắc Ninh được trang bị 18 bộ thiết bị thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Ghi nhận trong gần 10 ngày triển khai thực hiện chiến dịch, kết quả thu nhận hồ sơ đã có sự tăng tốc qua từng ngày.
Có máy một ngày đã thu nhận lên tới 318 hồ sơ.
Đây cũng là một trong những địa phương được đánh giá có tốc độ thu thập căn cước công dân tốt nhất trên toàn quốc trong những ngày gần đây.
Ngay từ khi bắt đầu chiến dịch thì chúng tôi đã thành lập 9 tổ cấp căn cước công dân lưu động, triển khai theo hình thức cuốn chiếu dứt điểm.
Địa bàn với phương châm là dễ làm trước, khó làm sau, với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Thống kê ban đầu, hiện Bắc Ninh đã thu nhận được gần 45.000 hồ sơ cấp căn cước công dân.
Ngay sau khi hồ sơ được thu nhận, lực lượng công an sẽ triển khai các bước quy trình tiếp theo để đảm bảo thời gian tiến hành trả thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử cho người dân được nhanh nhất nhằm phục vụ cho các giao dịch hành chính.
Chúng tôi đã đang cố gắng hết sức.
Sau khi mà nhận được cái thẻ căn cước gắn chip điện tử của Bộ Công an về thì chúng tôi phải sắp xếp phân loại hồ sơ, đóng toàn bộ số căn cước công dân đã được in trong thẻ vào hồ sơ để sau này chúng tôi đưa lên về tàng thư để phục vụ cho khai thác quản lý sử dụng sau này.
Trước đây là được sự chỉ đạo của ban giám đốc, chúng tôi đi cấp căn cước công dân lưu động đối với các sở ban ngành trên địa bàn.
Vì vậy sau khi nhận được cái thẻ căn cước công dân về, chúng tôi phải phân loại thẻ căn cước theo từng ban ngành sở một để thuận tiện cho việc là trả lại căn cước công dân cho công dân cho phù hợp.
Trong thời gian cao điểm từ nay đến 30 tháng 4, Bắc Ninh sẽ đẩy nhanh tốc độ thu nhận căn cước công dân gắn với việc vừa làm vừa rút kinh nghiệm, đảm bảo tiến độ cấp hơn 1,1 triệu thẻ căn cước công dân.
Qua đó góp phần chung cùng lực lượng công an đạt mục tiêu cấp 50 triệu thẻ căn cước công dân có gắn chip trên toàn quốc trước ngày 1 tháng 7 năm.
2021. Trong những năm gần đây, cán bộ chiến sĩ nữ.
Trong lực lượng công an nhân dân ngày càng đóng góp quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ở vị trí công tác nào, các chị cũng thể hiện rõ bản lĩnh nghiệp vụ, tinh thần vì nhân dân phục vụ, để lại ấn tượng và tình cảm tốt đẹp.
Mời quý vị cùng chúng tôi gặp gỡ những nữ cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bình Định trong phóng sự sau đây.
Một trong nhiều điển hình của cán bộ chiến sĩ nữ trong công an tỉnh Bình Định là Trung tá Phạm Thủy Tuy, đội trưởng đội an ninh công an huyện Tuy Phước.
Hơn 20 năm công tác ở lĩnh vực an ninh, Trung tá Phạm Thủy Tuy đã cùng với đồng đội giải quyết nhiều vụ việc phức tạp, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn huyện.
Huyện Tuy Phước có gần 100 chùa, nhà thờ, nhiều tôn giáo, tín ngưỡng khác nhau.
Là đội trưởng đội an ninh, Trung tá Phạm Thùy Tuy đã chịu khó nghiên cứu, tìm hiểu về các tôn giáo, đồng thời sâu sát địa bàn, nhất là những nơi xảy ra tình hình vụ việc phức tạp liên quan đến an ninh trật tự.
Chị thường xuyên trao đổi, tiếp xúc với các chức sắc tôn giáo ở địa phương, tạo sự gần gũi, chia sẻ.
Nhờ nắm chắc tình hình đã giúp chị tham mưu lãnh đạo đơn vị kịp thời giải quyết các vụ việc xảy ra. Bổn Từ Vân Sơn.

Vì niềm đam mê, vì mong muốn được góp sức mình bảo vệ bình yên cho nhân dân.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình, chị không ngừng học tập, tìm tòi, cố gắng chọn lọc những gì đã học ở trường và áp dụng vào công việc hiện tại.
Nhờ đó giúp chị ngày càng vững vàng hơn trên trận tuyến đảm bảo an ninh trật tự.
Thời gian về đơn vị công tác, đồng chí luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, tích cực tham gia công tác tuần tra kiểm soát, tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ các hoạt động lễ hội, các sự kiện chính trị, luôn luôn hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Bên cạnh đó, đồng chí luôn là một tấm gương chấp hành tốt nội quy, quy chế, các quy trình công tác và điều lệnh công an nhân dân.
Nhiều năm qua, bằng trách nhiệm và sự tận tâm, Trung tá Nguyễn Thị Minh Thanh, Phó trưởng phòng tổ chức cán bộ Công an tỉnh Bình Định.
Đã có nhiều đóng góp quan trọng trong việc thực hiện công tác chính sách ưu đãi người có công đền ơn đáp nghĩa của công an tỉnh.
Từ năm 2012 đến nay.
Chị trực tiếp tham mưu lãnh đạo công an tỉnh, tổ chức hàng chục lượt cất bốc và đưa hài cốt liệt sĩ công an nhân dân về an táng tại nghĩa trang quê hương.
Nhận chăm sóc, phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng, mẹ liệt sĩ công an nhân dân, xây dựng hàng trăm ngôi nhà tình nghĩa.
Ngoài ra còn rất nhiều việc làm thiết thực khác nhằm thể hiện lòng tri ân đối với những anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh và gia đình của họ về sự cống hiến xương máu cho nền hòa bình hôm nay.
Tôi trao đổi là gia đình của tôi là có hoàn cảnh như vậy là.
Chỉ trong vòng có một tuần thì ở dưới công an tỉnh là lên, trong đó là có cô Thanh lên mới khảo sát nhà, hướng dẫn cho tôi một số công việc mà đỡ là xây cái nhà này.
Nói chung là tôi thấy là tình cảm của cái ngành công an nói chung và cô Thanh nói riêng, thấy rất là có tình cảm mà đối với cái gia đình chính sách như là gia đình tôi, mà tôi phải nói là tôi rất là xúc động.
So với các đồng nghiệp nam.
Nữ giới trong lực lượng công an nhân dân chắc chắn sẽ có những điểm hạn chế nhất định khi trực tiếp thực thi nhiệm vụ, nhất là trong phòng chống tội phạm.
Thế nhưng với ý thức vươn lên khắc phục khó khăn, với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Những nữ cán bộ chiến sĩ lực lượng công an tỉnh Bình Định đã nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, ngày càng khẳng định mình bằng những thành tích, chiến công.
từ đó đáp ứng được kỳ vọng của người dân của chính quyền trong công tác đảm bảo an ninh trật tự góp phần cùng đồng đội giữ gìn cuộc sống bình yên trên địa bàn